Trong giai đoạn hội nhập hiện nay, lĩnh vực du lịch được tỉnh Vĩnh Phúc xác định là ngành kinh tế mũi nhọn trong bức tranh kinh tế xã hội.
Do vậy, tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai nhiều giải pháp trọng tâm nhằm khai thác tối đa tiềm năng, lợi thế, đưa du lịch tỉnh nhà phát triển nhanh và bền vững.
Với nhiều địa danh du lịch hấp dẫn du khách như Flamengo Đại Lải Resort, FLC Vĩnh Phúc Resort, Sông Hồng Resort, khu danh thắng Tây Thiên, khu du lịch Tam Đảo.
Vĩnh Phúc đã đề ra 7 nhóm nhiệm vụ giải pháp trọng tâm để đưa ngành du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, như nâng cao nhận thức của xã hội về phát triển du lịch.
Đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng, vật chất kỹ thuật ngành du lịch, đẩy mạnh công tác xúc tiến, quảng bá du lịch, tăng cường năng lực và hiệu quả quản lý nhà nước về du lịch.

Vĩnh Phúc phấn đấu thực hiện thắng lợi các mục tiêu đến năm 2020 đón 6,5 triệu lượt khách du lịch, doanh thu du lịch đạt 2.600 tỷ đồng, giải quyết việc làm cho 2,8 vạn lao động, gần 80% lao động ngành du lịch qua đào tạo.
Phấn đấu đến năm 2030, Vĩnh Phúc sẽ trở thành trung tâm du lịch của vùng và cả nước, đón trên 10 triệu lượt khách du lịch, nâng cao doanh thu từ lĩnh vực du lịch, đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội.